Trong khi đó tại tỉnh Lai Châu, 8 người thương vong, 2 người mất tích, hàng trăm ngôi nhà hư hỏng chỉ sau 4 ngày mưa lũ trên địa bàn.
Những ngày vừa qua, Công an tỉnh Lai Châu đã huy động hơn 400 cán bộ chiến sĩ tới những nơi xảy ra sạt lở.
Phối hợp với các lực lượng chức năng tìm kiếm, cứu nạn, kịp thời hỗ trợ bà con nhân dân khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Bàng hoàng, đau xót, đó là những gì gia đình người phụ nữ này đang phải gánh chịu.
Trận lũ quét xảy ra vào ngày 5 tháng 8 đã cướp đi tính mạng người cha của chị và toàn bộ tài sản gia đình. Về đến nhà, nước ở nhà này cũng đầy, lũ vào trong nhà này hết, xong là hai ông bà đang làm cái rãnh cho nó thoát. Lúc đấy là nước nó vào ruộng hết rồi.
Bên kia. Xong bố lại soi đèn ra ám hiệu cho mẹ, bảo là đừng, mẹ không cho mẹ sang bên đấy ạ. Xong bố ra hiệu được hai lần, xong đến lần thứ ba thì bố lại gọi bảo là không cho mẹ sang bên đấy.
Xong là lúc đấy là lũ cuốn bố luôn, chả có này nữa.
Hiện hai nạn nhân vẫn còn mất tích, lực lượng chức năng vẫn nỗ lực tìm kiếm.
Tại bản Nậm Mở, xã Tà Mung, hơn 30 cán bộ chiến sĩ công an huyện Than Uyên.
Luôn thường trực hỗ trợ công tác khắc phục hậu quả sau sạt lở.
Địa bàn xa trung tâm, máy móc khó tiếp cận.
Công tác tìm kiếm, cứu nạn gặp rất nhiều khó khăn. Hơn 30 cán bộ chiến sĩ tiến hành đến các xã Tà Mung và xã Khuê Non thường trực từ ngày mùng 6 cho đến mùng 7, mùng 8 cho đến hôm nay đã giúp được nhân dân khuân vác và di chuyển tất cả đồ đạc tài sản ra khỏi nhà những chỗ là nguy cơ sạt lở. Công an huyện sẽ sẵn sàng.
Tất cả lực lượng luôn sẵn sàng trực trên xã và trên các địa bàn để phối hợp cùng với chính quyền địa phương.
Ứng phó tìm kiếm cứu nạn giúp cho nhân dân.
Và cố gắng làm thế nào mà để tránh cái thiệt hại xấu nhất cho nhân dân.
Tại Lai Châu, tính đến thời điểm này, lũ quét, sạt lở đất đã làm 4 người chết.
Người bị thương và 2 người mất tích.
Ngôi nhà, 5 trường học bị ảnh hưởng hư hỏng.
Hàng trăm hecta lúa và hoa màu bị ngập úng, vùi lấp, cuốn trôi.
Công trình thủy lợi, nước sinh hoạt bị hư hỏng cuốn trôi.
Điểm sạt lở, sụt lún trên các tuyến giao thông.
Cuốn trôi ba cầu treo dân sinh gây ách tắc trên các tuyến đường giao thông.
Ước tính thiệt hại trên 50 tỷ đồng.
Hiện tại, lực lượng chức năng vẫn tích cực hỗ trợ người dân khắc phục.
Di chuyển tài sản và tìm kiếm người mất tích.
Góp phần giảm thiểu thiệt hại do thiên tai gây ra.